Ngày 15 tháng 7 năm 1950, theo chỉ thị của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đoàn Thanh niên Cứu quốc Việt Nam thành lập đơn vị thanh niên xung phong công tác trung ương đầu tiên.
Với tinh thần không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ắt làm nên.
Thanh niên sung phong Việt Nam đã cống hiến công sức, trí tuệ, máu xương và tuổi thanh xuân, góp phần cùng toàn quân, toàn dân.
Làm nên những chiến công oanh liệt trong kháng chiến thống nhất Tổ quốc, bảo vệ chủ quyền và xây dựng đất nước.
Hôm nay ngày 15 tháng 7 năm 2020, mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại 70 năm trưởng thành và phát triển của lực lượng thanh niên xung phong.
Trong những ngày đầu, đơn vị thanh niên sung phong công tác trung ương đầu tiên được thành lập tại núi Hồng, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, có 225 đội viên.
Ngay trong những ngày đầu này, lực lượng thanh niên sung phong đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phục vụ chiến đấu tại chiến dịch biên giới năm 1950.
Trải qua hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Thanh niên sung phong đã dũng cảm, ngoan cường, sáng tạo, lập nhiều chiến công hiển hách.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và đặc biệt là sự chỉ đạo là một cách sáng tạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh lập ra cái lực lượng thanh niên xung phong.
Và từ đó có thể là huy động được cái sức trẻ vào cái nhiệm vụ chiến đấu, phục vụ chiến đấu.
Cũng như nhiệm vụ là xây dựng cái chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc và làm hậu phương lớn để phục vụ cho miền Nam. Thì phải nói rằng là các lớp thanh niên của.
Ta là thực hiện rất tốt cái nhiệm vụ của mình. Trước những thành tích đạt được, lực lượng thanh niên xung phong đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh tặng 4 câu thơ.
Không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ắt làm nên.
Bốn câu thơ này của bác đã trở thành định hướng chính trị và phương pháp giáo dục.
Rèn luyện nghị lực cho lực lượng thanh niên sung phong và cho cả thế hệ trẻ Việt Nam.
Phát huy truyền thống anh hùng của các thế hệ thanh niên sung phong.
Sau ngày Tổ quốc thống nhất.
Các thế hệ thanh niên sung phong, thanh niên tỉnh nguyện lại hăng hái lên đường.
Sẵn sàng hy sinh, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc quê hương đất nước.
Thanh niên hiện nay đã phát huy là cao độ cái tinh thần phục vụ đất nước.
Đặc biệt là trên lĩnh vực khoa học công nghệ.
Trên những lĩnh vực mà đòi hỏi là thanh niên phải có mặt ở đó.
Ví dụ biên giới hải đảo.
Rồi ở những cái vị trí mà có thể nói rằng.
Là rất cần thiết cho những người dân của chúng ta.
Đó là giúp dân để thực hiện những nhiệm vụ phát triển.
Nông nghiệp, chăn nuôi, rồi làm rừng.
Rồi làm những cái nhiệm vụ có thể đặc biệt ở vùng nông thôn miền núi.
Mươi năm qua, khắc ghi lời dạy của Bác.
Đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên.
Các thế hệ thanh niên sung phong luôn là lực lượng sung kích.
Trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh, quốc phòng.
Trong công cuộc đổi mới đất nước.
Lực lượng thanh niên sung phong vẫn luôn là niềm tự hào của dân tộc.
Tiếp tục giữ vững ngọn lửa cách mạng, nỗ lực vươn lên trong cuộc sống.
Hưởng ứng, tham gia xây dựng đời sống văn hóa, văn minh đô thị và nông thôn mới.
Góp phần thiết thực vào công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập sâu rộng của đất nước.